Nhiều tháng nay, đường Lương Thế Vinh đoạn từ Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương đến ngã tư Lương Thế Vinh, Tố Hữu, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Mặc dù trời không mưa nhưng lúc nào cũng trong tình trạng ngập úng nước nghiêm trọng.
Tình trạng ngập úng này đã kéo dài từ lâu, không chỉ gây mất vệ sinh, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị mà còn ảnh hưởng lớn đến việc bảo đảm an toàn giao thông cũng như là cuộc sống của nhiều người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, đây là thực trạng của con đường Lương Thế Vinh ở trong những ngày vừa qua.
Mặc dù những ngày vừa rồi thì thời tiết Hà Nội thì tương đối là nắng nóng oi bức và không hề có mưa.
Tuy nhiên thì đường Lương Thế Vinh lại luôn ở trong tình trạng ngập úng như thế này.
Và quý vị có thể quan sát thấy là vỉa hè thì đã mọc rất nhiều rêu xanh, gây ra trơn trượt và có thể là gây nguy hiểm đến người đi bộ cũng như là người tham gia giao thông.
Và theo quan sát cảm nhận của phóng viên chúng tôi thì cái nước ở đây thì.
Không phải là nước mưa mà nó có cái mùi bốc lên rất là ôi thối khó chịu.
Tình trạng ngập úng này đã kéo dài từ rất nhiều tháng nay.
Không chỉ gây mất vệ sinh, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị, mà còn ảnh hưởng rất lớn đến việc bảo đảm an toàn giao thông, cũng như cuộc sống của nhiều người dân xung quanh khu vực này.
Gần như ngày nào cũng như thế này, nếu như nắng sau khoảng 15 ngày thì mới gọi là hơi xe hơi hết nước thôi.
Còn bây giờ nó cứ tình trạng như này.
Ở đây nước này không phải là.
Nước mưa mà là nước thải.
Nó ác, nó độc hại ở cái đấy.
Người dân đi lại rất khổ, mà rất nhiều tai nạn.
Tất nhiên là ảnh hưởng, giao thông đi lại là quá ảnh hưởng.
Đường vỡ kia là khối người ngã rồi chứ không phải ít.
Xe máy lọt xuống cái rãnh đấy là ngã rồi, nhiều người ngã rồi.
Sở dĩ có tình trạng này là do cống thoát nước của đoạn đường bị hỏng, khiến nước thải sinh hoạt của khu đô thị xung quanh tràn ra đường, bốc mùi hôi thối vô cùng khó chịu.
Thậm chí ngay.
Tại cổng Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương lại tồn tại nguy cơ biến thành ổ dịch sốt rét do nước thải ứ đọng.
Chúng tôi dân ở đây rất là bức xúc về cái vấn đề con đường này.
Cho nên là yêu cầu làm sao ấy là cho cái vấn đề tức là cái cơ sở sở tại ở địa phương, ở những cái phường này làm sao để sửa chữa kịp thời cho dân người ta đi.
Cái tai nạn nó giảm thì giảm đi.
Các em học sinh chuẩn bị khai trường nó cũng đã khổ đi.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn.
Quận Nam Từ Liêm cho biết sẽ cố gắng triển khai xử lý khơi thông cống rãnh, duy tu sửa chữa lại đường ống trước ngày 10 tháng 8.
Tuy nhiên, việc để cho hệ thống thoát nước hư hỏng, nước thải dồn ứ hàng năm trời như vậy cho thấy sự tắc trách của các đơn vị được thành phố giao nhiệm vụ thoát nước của thủ đô.